Đến tháng 1 năm 2019 tới đây, Ủy ban châu Âu EC sẽ quay trở lại Việt Nam để tiếp tục kiểm tra việc khắc phục thẻ vàng đối với hoạt động khai thác hải sản.
Từ nay đến thời điểm đó thì ngành cá Việt Nam cần nhanh chóng hoàn thiện các yêu cầu của EC lấy lại thẻ xanh cho hải sản khai thác tại nước ta.
Để nghiêm túc khắc phục các tồn tại, thiếu sót, bất cập và thực hiện các nội dung của đoàn thanh tra EC đưa ra trong đợt kiểm tra, đánh giá vừa qua.
Đồng thời tăng cường công tác quản lý nghề cá, tạo sự chuyển biến thật sự của toàn hệ thống quản lý khai thác thủy sản.
Nhất là trên thực tiễn của các địa phương để EC xem xét gỡ thẻ vàng trong đợt kiểm tra vào tháng 1 năm 2019 tới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ đề nghị các bộ ngành.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố ven biển tập trung thực hiện các giải pháp cụ thể.
Chúng ta sẽ tập trung là thu hồi các cái thiết bị mô đầu cuối.
Mà do cái dự án của Pháp tài trợ đấy, để tập trung vào trang bị cho cái tàu 24 mét trở lên của các địa phương.
Thứ hai nữa là những tàu từ 15 cho đến 24 mét thì chúng ta cũng sẽ có cái hệ thống thông tin giai đoạn 2 này.
Để chúng ta có cái triển khai cái lắp đặt thiết bị cũng như là cái hạ tầng.
Bên cạnh đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tại những tỉnh có nghề cá.
Phối hợp Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành lập tổ chỉ đạo khắc phục thẻ vàng EC.
Chỉ đạo Chi cục Thủy sản củng cố cơ sở vật chất và nguồn nhân lực cho văn phòng đại diện kiểm tra.
Kiểm soát thủy sản để làm tốt việc kiểm tra, kiểm soát tàu cá xuất nhập bến.
Phối hợp Ủy ban nhân dân các huyện ra soát tàu cá chưa hay trễ hạn đăng ký đăng kiểm.
Giấy phép khai thác để đề xuất biện pháp xử lý cụ thể và triệt để. Theo cái luật của Việt Nam, theo các cái chỉ thị của Thủ tướng hay quyết định của Thủ tướng thì tôi nghĩ rằng chỉ cần làm đầu tiên là làm nỗ lực tốt theo những cái văn bản mà mình hiện nay đã chỉ đạo rồi thì ít nhất là nó sẽ tạo.

Tàu của các địa phương trong việc tăng cường kiểm soát tàu cá xuất bến và tàu cá tại cảng.
Kiểm soát sản lượng cập bến tại cảng, thực hiện tốt cơ chế phối hợp và xử lý ngay giữa các lực lượng kiểm tra.
Kiểm soát trên biển khi phát hiện các tàu cá vi phạm vùng biển nước ngoài.
Có biện pháp xử lý quyết liệt như rút giấy phép khai thác.
Không cấp giấy phép mới đối với các chủ tàu cá có vi phạm vùng biển nước ngoài.
Bị bắt giữ hoặc bị phát hiện trên hệ thống giám sát hành trình.